Hàng trăm người biểu tình đã dựng trại bên ngoài một căn cứ quân sự của Pháp ở thủ đô Niamey của Niger suốt 6 ngày qua để yêu cầu Paris rút quân khỏi quốc gia Tây Phi.
Đây là dấu hiệu mới nhất cho thấy tâm lý chống Pháp đang dâng cao trong bộ phận những người ủng hộ cuộc đảo chính quân sự ở Niger hồi cuối tháng 7 vừa qua.
Cuộc biểu tình bắt đầu từ hôm 2 tháng 9, khoảng 5 tuần lật đổ Tổng thống Mohamed Bazoum và nắm quyền lãnh đạo đất nước trong cuộc đảo chính bị lên án rộng rãi ở nước ngoài, nhưng lại nhận được sự tán thưởng của người dân trong nước.
Quan hệ giữa Niger và Pháp đã trở nên xấu đi khi Paris tuyên bố chính quyền quân sự ở quốc gia Tây Phi là bất hợp pháp, qua đó kích động tâm lý chống Pháp.
Các hoạt động tuần hành ủng hộ chính quyền quân sự liên tục diễn ra kể từ cuộc đảo chính.
Trong khi đó, đám đông người biểu tình trước căn cứ quân sự của Pháp.
Tiếp tục tăng thêm và không cho thấy dấu hiệu sẽ rời đi.
Sau cuộc đảo chính ở Niger, Pháp tuyên bố sẽ chấm dứt hợp tác quân sự và cắt mọi khoản hỗ trợ phát triển cho đất nước này.
Tuy nhiên, Paris bác bỏ lời kêu gọi của lực lượng quân đội tham gia đảo chính về việc rút 1.500 binh sĩ của Pháp hiện đang đồn trú tại đây.
Chính phủ Panama đã công bố các biện pháp mới nhằm ngăn chặn số lượng người di cư và người tị nạn cao kỷ lục tìm đường đến Mỹ qua khu rừng rậm nguy hiểm Darien Gap.
Nối liền quốc gia Trung Mỹ và Colombia.
Các cơ quan chức năng của Panama sẽ đẩy mạnh hoạt động trục xuất những người di cư có tiền án, đồng thời cắt giảm thời hạn cư trú tại nước này đối với du khách từ 90 ngày xuống còn 15 ngày.
Theo cơ quan di cư, với sự hỗ trợ của Bộ An ninh Panama, số lượng chuyến bay trục xuất người di cư trái phép có tiền án dự kiến sẽ tăng gấp đôi trong thời gian tới.
Ngoài ra, tại các trạm kiểm soát xuất nhập cảnh, du khách có nhu cầu cư trú tại Panama hơn 90 ngày phải chứng minh có đủ năng lực tài chính ở mức tối thiểu là 1.000 đô la Mỹ.
Thay vì 500 đô la Mỹ như trước đây.
Dữ liệu chính thức cho thấy trong 8 tháng đầu năm nay, số người di cư qua vùng đầm lầy và rừng rậm Darien Gap đã lên tới 352.000 người, tăng 100.000 người so với mức cao kỷ lục được ghi nhận trong năm 2000.
Liên Hợp Quốc ước tính con số này có thể lên đến 400.000 người vào cuối năm nay.
Tổng thống Indonesia Joko Widodo và Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường đã có cuộc gặp sau khi tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 43 và các hội nghị.
Liên quan ở thủ đô Jakarta, hai nhà lãnh đạo đã thảo luận các biện pháp thúc đẩy hợp tác thương mại và đầu tư song phương.
Cuộc gặp diễn ra sau hội nghị cấp cao Đông Á lần thứ 18. Tại cuộc gặp, Thủ tướng Lý Cường khẳng định Trung Quốc sẵn sàng mở rộng nhập khẩu hàng hóa và nông thủy sản chất lượng cao của Indonesia.
Trong khi đó, Tổng thống Joko Widodo đã ngỏ ý mời các công ty Trung Quốc, cả tư nhân và quốc doanh, tham gia dự án trị giá 32 tỷ đô la Mỹ kiến thiết thủ đô mới Nusantara của Indonesia.
Hai nhà lãnh đạo cũng thảo luận việc kết nối hàng không giữa hai nước. Cũng tại cuộc gặp, đại diện hai bộ thương mại của Trung Quốc và Indonesia đã ký kết một thỏa thuận về việc mở rộng hợp tác thương mại điện tử.
Hiện Trung Quốc là đối tác thương mại lớn nhất của Indonesia với kim ngạch trao đổi thương mại hai chiều đạt hơn 133 tỷ đô la Mỹ vào năm ngoái.
Trong những năm gần đây, cán cân thương mại giữa hai nước ngày càng cân bằng, thậm chí là năm nay có khả năng Indonesia bắt đầu đạt thặng dư.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Cho rằng lãnh đạo nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 có khả năng đảo ngược cuộc khủng hoảng khí hậu đang vượt tầm kiểm soát, đồng thời hối thúc G20 định hình lại các quy tắc tài chính toàn cầu.
Phát biểu tại một sự kiện ở thủ đô New Delhi của Ấn Độ, nơi diễn ra hội nghị thượng đỉnh G20, Tổng thư ký Guterres nhấn mạnh cuộc khủng hoảng khí hậu đang ngày càng trầm trọng, nhưng hiện vẫn thiếu những nỗ lực tập thể đầy tham vọng và khẩn cấp để ứng phó với tình trạng này.
Chúng ta không còn nhiều thời gian để lãng phí nữa. Những thách thức ngày càng hiển hiện trước mắt và ngày càng nghiêm trọng hơn. Cuộc khủng hoảng khí hậu đang mất dần kiểm soát, nhưng G20 có đủ sức mạnh để khống chế nó. Các nước G20 chiếm tới 80% tổng lượng phát thải toàn cầu và các biện pháp nửa vời sẽ không thể ngăn chặn được khí hậu tiếp tục xấu đi.
Bên cạnh đó, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cũng hối thúc các nước giữ vững cam kết không để nhiệt độ toàn cầu tăng quá 2 độ C so với thời kỳ tiền công nghiệp, thậm chí khống chế mức tăng chỉ.

tổng thư ký liên hợp quốc cũng hối thúc các nước giữ vững cam kết không để nhiệt độ toàn cầu tăng quá hai độ c so với thời kỳ tiền công nghiệp thậm chí không chế mức tăng quá hai độ c